các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây là một dạng tài nguyên tổng hợp dễ biến động.
Những năm qua, do thiếu cơ sở khoa học, hoạt động khai thác, sử dụng bãi triều lầy còn nhiều bất hợp lý, hiệu quả thấp, gây nhiều tác động tiêu cực tới môi trường tự nhiên và hệ sinh thái.
Việc sử dụng tài nguyên bãi triều lầy phải dựa vào bản chất tự nhiên của chúng, thể hiện qua các nội dung về phân vùng tự nhiên và các kiểu nhóm nguồn gốc tiến hóa, cũng như các đặc trưng về môi trường đất, nước, sinh vật.
Như vậy, để sử dụng có hiệu quả những bãi triều, bãi bồi, cần có sự quản lý và quy hoạch một cách bài bản, bền vững cho vùng ven biển rất tiềm năng trong việc phát triển kinh tế thủy hải sản này.
Những năm trước đây, những bãi triều, bãi bồi ven biển trên địa bàn nhiều địa phương chưa được quản lý một cách hiệu quả.
hoạt động nuôi trồng thủy sản trên bãi chiều bãi bồi ven biển trên địa phương chưa được quản lý một cách hiệu quả
Nước biển mặc dù đã được quy định rõ, tuy nhiên phần vì thiếu những văn bản hướng dẫn đồng bộ, một phần do ý thức chấp hành trong việc khai thác, nuôi trồng thủy hải sản tại nhiều nơi còn yếu.
Việc tranh chấp giữa người dân trong việc khai thác nguồn lợi thủy sản ở những bãi bồi, bãi triều rất phức tạp, khiến tiềm năng từ những bãi triều, bãi bồi chưa được khai thác một cách hiệu quả. Định hướng của huyện thì hiện nay thì chúng tôi đang tích cực tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện quy hoạch chi tiết tất cả các cái khu vực mà có thể nuôi trồng hiệu quả.
Về mặt nước rồi thì bãi triều đang trong cái quá trình mà quy hoạch chi tiết. Với diện tích mặt biển trên 12.000 hectare cùng với nguồn lợi thủy hải sản tự nhiên phong phú và đa dạng như tôm các loại, cua, ngao, vạng, sò huyết.
Tu hài, hải sâm và đặc biệt là sá sùng, một loại nhuyễn thể đặc hữu quý hiếm đã tạo ra nhiều tiềm năng lớn về phát triển ngành thủy sản.
Đặc biệt là nghề nuôi trồng thủy sản nước mặn lợ ở huyện miền núi ven biển nằm ở phía đông bắc của tỉnh Quảng Ninh.
Để phát huy được cái tiềm năng thế mạnh về công tác trong nuôi trồng thủy sản ấy, thì trong những năm qua thì huyện Đầm Hà rất là quan tâm để phát triển cái lĩnh vực này.
Mà muốn phát triển lĩnh vực này Đầm Hà cũng rất là quan tâm, chú trọng.
Cái công tác quy hoạch thì trong những thời gian qua thì huyện Đầm Hà cũng đã thực hiện quy hoạch tại 4 cái xã như là xã Đại Bình, xã Tân Lập và xã Đầm Hà và xã Tân Bình.
Với cái diện tích mà chúng tôi quy hoạch trong cái thời gian đang thực hiện đấy khoảng 1.600 ha.
Và thực tế trong cái quá trình mà quy hoạch đấy thì trong năm 2017 đấy thì trên địa bàn của huyện Đầm Hà.
Cũng đã nuôi trồng được 846 ha, trong đó nuôi nhuyễn thể là 246 ha.
Và cái sản lượng nuôi trồng thu hoạch được trong cái năm 17 đạt trên 5.200 tấn.
Tính đến thời điểm này, toàn huyện có hai doanh nghiệp và trên 100 hộ gia đình được giao cho thuê đất để nuôi trồng thủy hải sản.
Tại các bãi bồi như thế này.
Việc giao và cho thuê đất bãi triều, bãi bồi cho các hộ gia đình.
Đã tạo điều kiện cho người dân yên tâm sản xuất bám nghề, phát huy hiệu quả sử dụng diện tích đất bãi triều được giao.
Thuê, mang lại nguồn lợi từ vùng đất bãi triều tương đối lớn, góp phần giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Trên địa bàn xã Tân Bình hiện nay có gần 600 hecta diện tích đất bãi triều.
Và trong đó thì có 460 ha là đất có thể nuôi trồng thủy sản.
Và trên diện tích đất bãi triều của chúng tôi hiện nay thì có những cái.
Nguồn lợi thủy sản rất là dồi dào, đặc biệt ở con xã Sùng có nguồn lợi kinh tế rất cao.
Và trong những năm vừa qua thì chúng tôi cũng đã quy hoạch được 160 ha đất để giao cho các hộ nuôi nhuyễn thể.
Và trong đó thì có tận dụng và khai thác thêm con sát sùng.
Sá sùng là một loại giun biển thuộc họ sâu đất, được gọi bằng nhiều tên khác như chùn biển, giun biển, mồi.
Địa sâm, sâu đất, sâu biển, đồn đột, chặt khoai.
Sá sùng được phân bố nhiều nhất tại một số địa phương như Vân Đồn, Đầm Hà, Móng Cái thuộc tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian qua, sá sùng bị đánh bắt ngày càng nhiều cùng với tác động của môi trường, ô nhiễm nguồn nước.
Làm sá sùng dần bị thu hẹp không gian sống và có nguy cơ bị tuyệt chủng.
Đứng trước hiện trạng đó, huyện Đầm Hà đã quy hoạch cấm khai thác tận diệt.
Mùa sinh sản từ tháng 6 đến tháng 9, bà con không được khai thác. Đồng thời khoanh chia cho các hộ dân để nhận và quản lý.
Khai thác trên phần bãi triều được giao. Trước đây thì khai thác tự nhiên ý, mà theo tức là chưa quy hoạch ấy, thì nó.
Chung là theo cái nguồn lợi như thế thì bà con khai thác cũng tự do. Tự do thì bây giờ như vậy là mình quy hoạch lại thì giao cho các cái hộ dân quản lý và khai thác thì nói chung là bài bản. Cái nhất là về cái việc mà kích cỡ con sá sùng. Đấy, thì trước đây là con to nhỏ cũng lấy hết.
Thế nhưng bây giờ đã giao cho hộ dân thì hộ dân người ta biết được cái con nó đủ cái kích cỡ để mình khai thác thì nó hiệu quả hơn.
Hai nữa là cái thời gian ví dụ như là nước nó con nước ấy khai thác nó khó khăn thì mình để lui lại.
Một hai nước thì nói chung là con sá sùng nó lại phát triển.
Nó to hơn và nó khai thác thì nó được nhiều hơn.
Thế mà hai nữa là cái công việc mà giải quyết được cái công ăn việc làm cho bà con ở trên địa bàn xã rất là tốt.
Năm 2014, vợ chồng anh Điền nhận 3 sào bãi triều, vợ chồng anh kết hợp nuôi ngao và khoanh nuôi khai thác sá sùng.
Thực chất, sá sùng sinh trưởng hoàn toàn tự nhiên, tuy nhiên khi được giao khoán quản lý và khai thác.
Thì các hộ dân ở đây như gia đình anh Điền sẽ khai thác điều độ, không tận diệt.
Vì còn để cho loại nhuyễn thể quý hiếm này tái sinh.
Tùy theo con nước, khi thủy triều rút thì công việc đào bắt được bắt đầu và kết thúc khi thủy triều lên.
Mỗi một ngày, vợ chồng anh thu hoạch khoảng 6 kg sá sùng, giá hiện tại khoảng 150.000 đồng một kg.
Cái diện tích của nhà mình ở đây là mình đào đại trà hay là mình đã quy hoạch thành vùng rồi ạ?
Mình quy hoạch từng vùng mỗi.
Từng hecta ấy. Vâng, mỗi nhà hecta này.
Vâng, thế nhà anh chị là ở đây là mình được thuê trong bao nhiêu lâu ạ?
Thì trước thì trong vòng 3 năm nhưng bây giờ phải gia hạn cho, bây giờ gia hạn cho rồi.
À vâng. Chị đưa em thử đào một con, chị chỉ cho em đào một con. Đâu?
Ôi, không được. Vâng.
Chỉ tiếp thôi ạ.
Đây đây, đào sang đấy.
Ồ, Chưa được. Đây này. Đây đúng không ạ?
Chưa được.
Hiểu sao mà.
Đây này. Đây đúng không ạ? Vâng. Đây đây đây đây.
Đây con đấy, đấy là nó mới sinh sản.
À, mới sinh sản là bạn này đúng không ạ?
thế là mình không dùng cái con này mình cứ thả xuống
Con này mình cứ thả xuống.
Chỉ lấy con to thôi.
Vâng, em quyết tâm phải bắt được một con.
Anh đào xa thế nó chạy rồi.
À, chạy.
Đây đây, đây.
Xuống ở dưới.
À đây rồi.
Đây, con này nữa.
Vâng, sau rất nhiều thời gian thì tôi cũng đã bắt được hai con.
Sá sùng của nhà anh chị Điền ở đây.
Phải nói là công việc này rất là thú vị.
Tuy nhiên là nó không hề dễ một chút nào.
Cần phải nhìn được hoa của nó này.
Sau đó cũng phải có cái cách nào dứt điểm và phải tác động một cái lực lên cái vai của người dân địa phương ở đây.
Thì mới bắt được con sa sùng như thế này.
Các thôn ở gần ven biển, gần trung tâm xã Tân Bình thì là ai cũng được xin.
Nhưng mà do là nhiều chủ hộ quá, ai cũng xin.
Đất Bái Triều thì ít.
Còn bọn chúng em là cũng.
Cái khu vực của Quần Đông này là có 60 hecta.
Bọn em là được bốc thăm.
Nhà nào trúng thì người ấy được sử dụng cái đất ở đây.
Còn những nhà chủ hộ nào không được thì khai thác ở ngoài.
Mặc dù biển ở đây có rất nhiều loại nhuyễn thể quý hiếm như sá sùng, ngán, tu hài.
Có chất lượng rất tốt.
Việc quản lý và quy hoạch cũng đã được triển khai đồng bộ từ huyện đến các xã thôn.
Tuy nhiên, các sản phẩm nơi đây cần sớm được liên kết, tạo thương hiệu.
Để các sản phẩm thủy hải sản của Đầm Hà được hưởng lợi hơn nữa trong việc sản xuất, kinh doanh.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế hơn nữa cho ngư dân trên địa bàn.
Ngư nghiệp đã đóng góp trên 70% kinh tế cho huyện miền núi ven biển này.
Với trên 21 km đường bờ biển.
Trong đó có trên 5.500 ha diện tích bãi bồi, bãi triều ngập mặn đa dạng về sinh học.
Huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh đã quy hoạch được trên 2.300 ha với những các loại nguồn lợi thủy sản.
Trong đó có những loại thủy sản đặc hữu, đặc biệt quý hiếm ở nơi đây.
Tuy nhiên, những bãi bồi, bãi triều ở nơi đây vẫn còn rất nhiều những tiềm năng cần được đánh thức trong thời gian.
Tới. 8 giờ tối tại gia đình anh Lợi, chị Thủy ở thôn.

Thu mua và chế biến sá sùng đã được vợ chồng anh Lợi, chị Thủy làm cách đây trên 10 năm.
Sá sùng khi thu mua về được phân loại, lộn thân để rửa sạch cát, sau đó được xếp lên những chiếc mành như thế này, rồi dùng kim nhỏ xì cho ráo nước trước khi mang hong khô bằng nhiệt độ của các bếp than củi phía dưới.
Em chào chị, mình đây là đang làm cái công đoạn nào đấy hả chị, của sá sùng đấy ạ?
Đây chỉ đang cho lên sấy.
Sấy khô. Đang sấy khô hả chị? Em thấy nhiệt độ đây rất là cao, vậy thì sấy khoảng bao nhiêu lâu thì được một cái mẻ như thế này ạ?
Khoảng 2 tiếng, 2 tiếng thì được một mẻ.
Từ lúc mà bà con đánh bắt ở ngoài biển xong thì cho đến cái công đoạn như thế này thì là mình phải làm những thao tác gì hả chị?
Mình mua về, thu gom về là phân loại ra, to thì để sấy, còn con bé tí thì lại.
Bán cho người ta nó nuôi.
Vâng, thế nhà chị đã làm nghề này lâu chưa ạ?
Chị làm cũng được khoảng trên chục năm.
Quy trình này là mình đã nghĩ ra hay là ngày xưa mình phải phơi bằng nắng, ánh nắng mặt trời hả chị?
Xưa là phơi bằng nắng, nhưng mà đến khi có than đấy thì mình làm, mình tự làm lò, làm bếp lên và mình sấy.
Thế là mình tự làm. Xong rồi làm cái công trình kia thì cũng là.
Tự nghĩ ra. Ví dụ như mà không xịt cái nước kia đi là mình phải sấy đến 4 tiếng. Nhưng mà mình xịt cái nước này lên là.
Sá sùng là loại thân mềm, chỉ sống ở những bãi cát ven biển, nơi thủy triều lên, xuống, tạo ra những roi cát.
Sá sùng có da trơn, thân tròn màu hồng nhạt, dài khoảng từ 12 đến 22 cm.
Cá biệt có những cá thể dài tới 35 cm.
Rộng từ 0,8 đến 1,3 cm.
Ở giữa thân có 30 sợi cơ dọc bao quanh.
Các cơ trên thân thắt lại, đan chéo với cơ vòng, trở thành hoa văn hình vuông.
Khi bị bắt lên khỏi mặt biển, chúng thu mình lại.
Ruột sá sùng có một đường ống từ đầu đến cuối.
Thịt sá sùng có vị ngọt, chứa nhiều dưỡng chất cần thiết cho sức khỏe con người với 18 loại axit amin.
Vì thế, sá sùng được xem là địa sâm, có giá trị kinh tế rất cao.
Sá sùng thường được phơi khô để bán tại chỗ hoặc xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Một năm thì cũng tùy theo vụ.
Bây giờ mùa này là mùa chín vụ thì ngày cũng hai ba tạ tươi, hôm có tạ hơn tạ.
Tính ra thì một nước biển thì làm được khoảng tầm hơn 2 tạ khô.
Bán phân loại loại đẹp thì mình bán Việt Nam.
Loại xấu xấu mình bán sang Trung Quốc.
Gia đình tôi thì làm hàng này cũng hơn chục năm rồi.
Nhưng mà làm ra thì bán theo hệ bán buôn thôi.
Chứ không bán lẻ ít.
Muốn tạo thương hiệu đấy nhưng mà chưa làm được.
Năm tới là cũng phải làm cái thương hiệu để cho ra thị trường những sản phẩm mà đạt chất lượng cao đó.
Một loài sinh vật có khả năng bơi hàng ngàn dặm băng qua đại dương để thực hiện lẽ sống của đời mình.
Một loài sinh vật giàu năng lượng và được coi là món ăn được ưa chuộng trên khắp thế giới.
Đó là cá hồi, loài cá biểu tượng cho nhiều câu chuyện về nghị lực và khát vọng tái sinh.
Chuyện cá hồi bắt đầu bằng một cái chết khi con cái kiệt sức vì bơi ngược dòng sông có thể kéo dài trong vài tuần.
Và vượt qua hàng trăm dặm, vảy mất màu, thân co lại, đẻ hàng vạn trứng ở hàng loạt vị trí dưới đáy sông.
Khi những con đực cũng kiệt sức không kém ấp những trứng này, con cái lấp chúng lại bằng bùn và sỏi và bảo vệ chúng cho tới khi chết, cũng như cha của chúng.
Dù 9 phần 10 cuộc đời một con cá hồi trải qua trong biển cả mênh mông thì cội nguồn của nó vẫn nằm ở thượng nguồn xa xôi.
Nơi cá hồi phải sinh ra và trở về để thực hiện một sứ mệnh thiêng liêng.
Đó là lẽ sống lớn nhất của loài cá hồi.
Đã được thể hiện trong nhiều câu chuyện ngụ ngôn như để làm điểm cất cánh cho trí tưởng tượng và cả chất thơ.
Được kể một cách giản dị bằng lời văn xúc tích, cô đọng và giàu biểu tượng về một loài cá giàu nghị lực và mục đích sống.
Việc ngược sông để đẻ cũng là đặc trưng lớn nhất của loài cá này.
Tuy nhiên có nhiều con thuộc nhiều loài cá hồi sống cả đời tại vùng nước ngọt.
Cá hồi dành khoảng 1 tới 5 năm ở biển khơi, nơi chúng dần trưởng thành về giới tính.
Cá hồi trưởng thành sau đó đa số quay lại dòng suối quê hương để đẻ trứng.
Tại Alaska, sự trao đổi chéo với dòng suối khác cho phép cá hồi tới sinh sống tại những dòng suối mới.
Bãi đẻ trứng lớn nhất châu Á của cá hồi thuộc địa phận của Liên bang Nga, chiếm gần 90% số lượng cá hồi châu Á.
Sau khi thụ tinh, trứng sẽ trở thành cá hồi con trong khoảng từ 6 đến 9 tuần.
Năm 2014, tại sông Adams, Canada, khoảng 10 triệu con cá hồi đã di cư về để sinh sản.
Đây là con số chưa có tiền lệ, tạo nên một cảnh tượng hùng vĩ nhất trong thế giới tự nhiên.
Cá hồi là loại cá có thịt thực sự rất ngon và có lượng dưỡng chất lớn.
Điều đó đã dẫn tới việc cá hồi nuôi để lấy thịt trứng dần thay thế cho cá hồi tự nhiên.
Tuy vậy, cá hồi lại là loài cá dữ và ăn những loại cá hoang dã khác cũng như những sinh vật biển.
Cho nên việc nuôi cá hồi đòi hỏi lượng tiêu thụ dinh dưỡng và protein lớn.
Và vì thế, cá hồi nuôi tiêu thụ nhiều cá hơn sản phẩm cuối cùng chúng tạo ra.
Để tạo ra được một pao cá hồi nuôi, đòi hỏi nhiều pao cá tự nhiên để cho chúng ăn.
Khi ngành công nghiệp nuôi cá hồi phát triển, nó đòi hỏi thêm lượng lớn cá tự nhiên làm thức ăn.
Chính vì vậy, mức độ khai thác cá tự nhiên của ngành nuôi trồng cá hồi đã ảnh hưởng tới khả năng tồn tại.
Của các loài cá ăn thịt tự nhiên cũng dựa vào những loài cá đó để làm thức ăn.
Cá hồi thường được nuôi là cá hồi Đại Tây Dương.
Trên toàn cầu, ngành công nghiệp nuôi cá hồi đạt trị giá lên tới hàng chục tỷ đô la Mỹ, gấp 20 lần so với năm 1982.
Năm năm trước, ngành nuôi cá hồi chỉ đạt sản lượng quá nửa số lượng cá hồi Đại Tây Dương sản xuất trên toàn thế giới.
Hiện nay, cá hồi nuôi chiếm 99,8 thị trường.
Cá hồi là loại thực phẩm xuất khẩu lớn nhất của Scotland và từ khi Trung Hoa xung đột với Na Uy vào năm ngoái.
Người Scotland đã tìm ra một thị trường có lợi nhuận tiềm năng khổng lồ.
Những nhà sản xuất hàng đầu của cá hồi nuôi là Na Uy với 33%, Chile với 31% và các nhà sản xuất ở châu Âu khác với 19%.
Sản lượng cá hồi của Na Uy trong năm 2011, 2012 lên tới xấp xỉ 172.000 tấn, bỏ xa Anh Quốc đứng hàng thứ hai với sản lượng chỉ là 23.000 tấn rưỡi.
Đối với Na Uy, nuôi trồng và đánh bắt hải sản là nguồn thu nhập đứng hàng thứ hai, 6,6 tỷ euro trong năm 2012, chỉ sau dầu lửa.
Trong số này, riêng xuất khẩu cá hồi là 3,8 tỷ euro.
Chỉ trong vòng 3 thập niên, Na Uy đã thúc đẩy sự bùng nổ của thị trường rất có lãi này.
Hầu như không tồn tại đầu những năm 1980, giờ đây sản lượng cá hồi nuôi trong các trang trại trên thế giới đã vượt qua ngưỡng 2 triệu tấn.
Trong số này, 60% là của Na Uy.
Ở Việt Nam, Sapa được mệnh danh là thiên đường của loài cá nước lạnh bởi khí hậu đặc trưng và nguồn nước dồi dào.
Loài cá nuôi ở đây là cá hồi vân, còn gọi là cá hồi ráng.
Giờ được nuôi ngay dưới chân đỉnh Phan Xipang tại Thác Bạc, huyện Sapa, Lào Cai.
Và được nuôi ở Hà Giang.